Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thời gian vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh trở thành tâm dịch của cả nước.
Đại dịch đã khiến nhiều gia đình phải ly tán và những cuộc hội ngộ.
Ngày trở về lại chứa đựng nỗi đau của sự chia ly.
Đại dịch COVID-19 không chỉ gây ra thiệt hại vật chất, tinh thần.
Mà còn gieo rắc sự mất mát, khiến bao gia đình phải ly tán.
Dịch rồi sẽ qua đi, nhưng người ta sẽ mãi ám ảnh khôn nguôi.
Đôi mắt của cháu bé 4 tuổi, một mình đón hũ cho mẹ dưới vành khăn tang trắng lạnh.
Hay là khoảnh khắc người vợ quỳ chết lặng bên chiếc xe lăn của người chồng vô gia cư.
Trong một chiều mưa buồn tại Sài Gòn.
Những câu chuyện ấy, nỗi đau ấy, dấu vết thời gian mãi chẳng thể xóa nhòa.
Chị PTN, ngụ tại quận 6, tp hcm cũng sẽ không bao giờ quên.
Khoảnh khắc ngày tiễn cha đi cách ly.
Người cha già tóc bạc, đeo ba lô, ngoái lại vẫy tay tiễn con cháu.
Chị không ngờ đó là lần cuối chị được nhìn thấy bà.
Ngày bà về, người không còn nữa, chỉ còn lại hũ trò.
Đoạn clip chị N đăng tải trên trang cá nhân với lời tiễn biệt bà.
Đã nhận được nhiều sự đồng cảm của người dùng mạng xã hội.
Chị PTN cho biết, ba chị mắc covid mười chín tầm cuối tháng 8.
Gia đình chị bốn người đều dương tính, nhưng chỉ có cha chị.
Anh trai và cháu đi cách ly tập trung rồi sau đó được về nhà.
Do có hai con nhỏ mới sinh được hơn 4 tháng, vợ chồng lại ở riêng.
Nên chị N không thể về nhà chăm sóc bà.
Đoạn clip tiễn bác đi cách ly cũng do chị dâu chị N quay lại.
Lúc ba hấp hối, chị N cũng không thể về kịp, chỉ nhìn ba qua màn hình điện thoại.
Chị nói đó là điều chị hối tiếc nhất cả đời.
Nhớ về người cha đã qua cố, chị N vẫn dành một sự kính trọng, thương mến vô cùng.

Ba là một người hoàn hảo, sống cả đời chắt chiu cho con cháu.
Sau cánh cửa sắt khép hờ, bốn đứa trẻ lặng lẽ bắc nồi, luộc bó rau cùng mẹ.
Nhà nghèo, bữa cơm cúng người đã khuất cũng sơ sài.
Trên bàn thờ tạm, ngoài di ảnh người quá cố.
Chỉ có đĩa rau luộc, chén cơm trắng cùng với ít trái cây tươi.
Thấy các con loay hoay cùng mẹ, ông Võ Văn Đức, 62 tuổi.
Tạm trú tp Thủ Đức, tp hcm.
Giấu nước mắt, hướng mặt ra xa lộ Hà Nội thở dài.
Vợ mất, gánh nặng nuôi bốn đứa con ăn học.
Đè nặng tâm thần đã trải qua hai lần tai biến khiến ông lo lắng.
Vợ chồng ông Đức từ Đồng Nai lên thành phố Thủ Đức thuê trọ.
Bán nước cùng mấy thứ linh tinh ở vỉa hè để nuôi bốn đứa con ăn học.
Sau hai lần tai biến, sức khỏe ông suy giảm rõ rệt.
Ông chỉ quanh quẩn ở nhà, không làm được việc nặng.
Cuộc sống chật vật nhưng đầy ắp tiếng cười của vợ chồng ông Đức.
Trôi qua trong niềm tự hào có bốn đứa con chăm ngoan, học giỏi.
Thế rồi, dịch bệnh bỗng chốc ập đến khiến ông mất vợ.
Bốn đứa trẻ hóa cảnh mồ côi trong ngỡ ngàng.
Ông Đức kể, nửa đêm ngày 13 tháng 7, vợ ông than mệt.
Khó thở phải nhập viện điều trị.
Xét nghiệm nhanh, bác sĩ phát hiện bà dương tính với SARS-CoV-2.
Ngày 14 tháng 7, nhân viên y tế đưa ông Đức và Nguyễn Định.
Như Định, Tấn Định đi cách ly.
Ôm hũ tro cốt mẹ trên tay.
Các con ông Đức không tin đó là những gì còn lại của mẹ mình.
Các em òa khóc nức nở, không tin đó là sự thật.
Các nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 có rất nhiều việc.
Khoanh vùng, cách ly, xét nghiệm, tiếp phẩm, điều trị người bệnh.
Kể cả công việc cuối cùng là phải lo hậu sự cho những người không may qua đời.
Nhưng thẳm sâu trong tâm khảm của nhiều trái tim.
Không phải tất cả, nhưng điều kể trên.
Trẻ em mất cha hoặc mẹ hoặc mất cả hai.
Trên địa bàn tp hcm không hề ít.
Rất nhiều em còn quá nhỏ để thực sự hiểu nỗi đau mất mát này.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tuyến đầu tại tp hcm.
Thiếu tá Nguyễn Trung Kiên, trợ lý quân khí.
Bí thư đoàn cơ sở quân sự tp Thủ Đức.
Ban Chỉ huy quân sự tp Thủ Đức, Bộ Tư lệnh tp Hcm.
Đã trải qua một câu chuyện xót xa.
Lột tả phần nào những mất mát, đau thương mà đại dịch Covid-19 đã để lại.
Thiếu tá Kiên cùng đơn vị được phân công trực chốt.
Xịt khử khuẩn các điểm quanh thành phố Thủ Đức.
Và đưa cho cốt người dân mất vì Covid-19 về nhà.
Từ nhiệm vụ này, anh đã gặp gỡ và làm cha đỡ đầu của cô bé 4 tuổi Phạm Thị Bảo Châu.
Trước đó, bé Châu và mẹ là chị Nguyễn Thị Ngọc Nga.
Tuổi, ngụ phường Tân Phú, sống trong khu trọ dành cho dân lao động nghèo và mắc covid mười chín.
Nên được đưa đến bệnh viện tp Thủ Đức điều trị cùng nhiều người sống trong dãy trọ.
Ngày 7 tháng 8, chị Nga không qua khỏi.
Do suy hô hấp cấp mức độ nặng.
Khi đó, bé Châu cũng vừa đỡ bệnh, nồng độ virus thấp nên được cho về nhà cách ly.
Ngày 8 tháng 8, khi cùng đồng đội đến trao tro cốt cho người thân bệnh nhân.
Anh Kiên rớt nước mắt, nhìn cảnh cô bé 4 tuổi ra nhận và ngồi một mình bên bàn thờ mẹ trong phòng trọ.
Hỏi thăm xóm giềng, anh mới hiểu hoàn cảnh đáng thương của bé Châu.
Cha bé đã bỏ đi từ khi con mới chào đời.
Còn mẹ bé lúc sinh thời sống bằng nghề nhặt ve chai, thu nhập bấp bênh.
Giờ đây, bé Châu đã bớt hoảng loạn phần nào sau cú sốc mất mẹ.
Bắt đầu mở lòng, nói chuyện nhiều hơn.
Anh Nguyễn Trung Kiên thông tin, sau tìm được người cô của bé Châu ở Vũng Tàu.
Ngày 7 tháng 9 vừa qua, anh đã đưa con về đây.
Anh mong muốn con được ở với người thân sau khi mất mẹ.
Lại chưa từng biết đến tình phụ tử khi người bố đã bỏ đi lúc bé mới chào đời.
Tại khu cách ly ở tp hcm, bé Châu đã được xét nghiệm hai lần bằng PCR.
Cho kết quả âm tính.
Anh Nguyễn Trung Kiên mới trực tiếp đến đón đưa con về Vũng Tàu.
Theo quy định, do đi từ vùng dịch về tới Vũng Tàu, bé Châu phải cách ly y tế.
Lúc này, may mắn Châu có cô ruột cùng vào khu cách ly để tiện chăm sóc bé.
Thắp nén nhang tiễn biệt lần cuối, các quân nhân cẩn trọng ôm từng hũ tro cốt.
Từ ban thờ nạn nhân tử vong do Covid-19 của Ban Chỉ huy quân sự tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh lên xe.
Chiếc xe cứu thương chậm rãi lăn bánh, đưa họ về với gia đình.
Các chiến sĩ dân quân tự vệ ngồi trầm lặng, ôm chặt hũ tro cốt người xấu số.
Sau hồi lâu len lỏi qua những con đường ngoằn ngoèo, chiếc xe cứu thương dừng lại bên con đường nhỏ.
Ở phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức. Thấy người đưa tro cốt đến, những người trong gia đình chạy ùa ra, bật khóc nức nở.
Chiến sĩ dân quân tự vệ kính cẩn ôm hũ tro cốt của chị Nguyễn Thị Mai, 32 tuổi, mất vì Covid-19 vào nhà.
Cẩn thận đặt lên bàn thờ.
Người đàn ông trạc 60 tuổi, bố nạn nhân, lặng lẽ đứng kế bên dõi theo từng cử chỉ mở hộp, đặt hũ tro cốt lên nơi thờ tự.
Bàn tay run run cầm bút ký vào tờ giấy nhận tro cốt. Ông chỉ nói vẻn vẹn hai chữ cảm ơn, rồi quay mặt vào tường gạt đi những giọt nước mắt.
Ông đau đớn vì người đầu bạc phải tiễn kẻ đầu xanh và vì hai đứa cháu ngoại của ông phải mồ côi mẹ quá sớm.
chị mai là một trong những người đàn ông đơn giản
Là một trong 6 thành viên cùng gia đình mắc COVID-19 và được chuyển đi cách ly, điều trị ở những bệnh viện khác nhau.
Các thành viên trong gia đình đều khỏi bệnh được về nhà.
Riêng chị Mai không thể vượt qua.
Chúng tôi khỏi bệnh về nhà đợi mai về, nhưng không ngờ cháu lại về bằng cách này.
Hai đứa con của Mai còn quá nhỏ, đang được gửi nhờ người thân chăm sóc.
Giờ mẹ chúng mất mà cũng không được nhìn mặt lần cuối.
Bà Nguyễn Thị Hương Sen, dì ruột chị Mai, nói trong đau đớn.
Sau khi bàn giao cho cốt, nói lời chia buồn cùng gia đình.
Đại úy Lê Nam Phong, trợ lý dân quân tự vệ thành phố Thủ Đức, cùng đồng đội vội vã ra xe để tiếp tục đưa tro cốt những người khác về gia đình.
Xe vừa đi, Đại úy Phong vừa kiểm tra lại danh sách tro cốt người mất, rồi gọi thông báo cho từng gia đình, địa phương.
Trong khi hai chiến sĩ dân quân tự vệ ở phía sau ôm chặt hai hũ tro cốt để không bị ảnh hưởng khi xe gặp ổ gà.
Gia đình anh Võ Đăng Khoa, quận 4, tp hcm.
Có 6 người thì 4 người mắc covid mười chín và tự theo dõi, điều trị tại nhà.
Trong đó, ông nội của anh Khoa là người lớn tuổi nhất, không may chuyển nặng và tử vong chỉ vài ngày sau đó.
Đang bối rối vì chưa biết thi thể ông nội sẽ được đưa đi đâu.
Khi nào được nhận lại thì gia đình anh Khoa nhận được tin báo quân đội đã khâm liệm, hỏa táng và sẽ đưa về tận nhà bàn giao cho gia đình.
Nhận hũ tro cốt ông nội từ tay các anh bộ đội, anh Khoa xúc động.
Không có các anh.
Gia đình không biết phải làm sao.
Xin cảm ơn rất nhiều.
Ban đầu, anh Khoa và vợ chưa mắc COVID-19, nhưng vì phải túc trực chăm sóc người nhà mắc bệnh nên anh chị cũng bị lây nhiễm.
Do việc liên hệ cơ quan y tế những ngày qua quá khó khăn, gia đình anh tự theo dõi điều trị tại nhà.
Bàn giao cho cốt, chia buồn, động viên gia đình cố gắng vượt qua mất mát, đau thương.
Đại úy Lê Nam Phong cùng các đồng đội lại vội vã lên đường, tiếp tục giao một hũ tro cốt khác.
Lúc này, một người cháu của nạn nhân đứng đợi sẵn trước cửa, cúi gập người và chỉ nói được hai tiếng cảm ơn.
Ngồi trên xe trở về đơn vị sau khi bàn giao xong cho cốt.
Anh Phong trầm tư khi nhắc lại những hoàn cảnh mà anh và các đồng đội đã gặp trong 2 tuần đưa tro cốt người mất do Covid-19.
Có lần, anh sững sờ khi người nhận tro cốt lại là một đứa bé mới 2-3 tuổi, được những người chung dãy trọ cưu mang.
Từ khi được giao nhiệm vụ đưa tro cốt người mất vì covid.

Đến nay, mỗi buổi chiều, các quân nhân thuộc Ban Chỉ huy quân sự thành phố Thủ Đức đến nhà tang lễ thành phố Thành phố Hồ Chí Minh nhận tro cốt về đơn vị.
Chuẩn bị đồ lễ nhang khói thầu đêm.
Sáng hôm sau, mọi người dậy từ tờ mờ sáng để chuẩn bị đồ lễ, cúng cơm, thắp nén nhang tiễn biệt trước khi đưa tro cốt các nạn nhân đi.
Trên chuyến hành trình cuối cùng của đời mình để đến với thế giới bên kia trong đại nạn.

Mọi chuyến đi cuối cùng khác, không ai muốn ra đi trong đơn độc và lặng lẽ.
Những nghĩa cử đẹp dành cho người mất đã diễn ra ở Sài Gòn, thành phố của đau thương và yêu thương.
Bởi nghĩa tử là nghĩa tận, nạn nhân Covid-19 và người ra đi những ngày này đang được quân nhân và nhà chùa chăm lo, hương khói chu toàn.
Trước đó, những thành viên của tổ công tác đặc biệt đã có mặt tại một địa điểm đặc biệt.
Trung tâm Hỏa táng Bình Hưng Hòa để nhận tro cốt người đã mất.
Từ đó, lực lượng chức năng của các quận, huyện sẽ đến nhận cho cốt về bàn giao cho gia đình.
Trường hợp gia đình có mong muốn đến nhận tro cốt người thân sẽ xuất trình các giấy tờ xác nhận để nhận về.
Với những gia đình trong vùng phong tỏa hoặc các thành viên bị cách ly.
Các trường hợp người mất chưa xác minh được thông tin cho cốt người mất sẽ được đặt tại nhà tang lễ thành phố.
Ở đó tro cốt họ được đặt cùng những người đã mất vì COVID-19 khác.
Hàng ngày sẽ có những nén hương, những mâm cơm được tổ công tác đặc biệt thành.
Tâm dâng lên an ủi hương hồn người đã khuất.
Ngày sau, khi khu vực dỡ phong tỏa, khi gia đình trở về từ khu cách ly, họ sẽ được đón về nhà.
Các thành viên của tổ công tác thay nhau trực chiến toàn bộ thời gian trong ngày.
Với các nhiệm vụ nhận cho cốt, lên danh sách, số liệu, hỗ trợ bàn giao cho cốt cho phường, huyện, quận.
Dường như đó không chỉ là nhiệm vụ nữa, mà đó là tình nghĩa và lương tri.
Lúc này, họ coi tro cốt người đã mất như tro cốt người thân của mình.
Chăm lo với sự tỉ mỉ, tập trung, trân trọng.
Những ngày này, những chuyến xe buồn như thế vẫn lăn bánh không ngừng nghỉ.
Hành trình từ trung tâm hỏa táng đến nhà dân, hành trình từ trung tâm hỏa táng đến nhà tang lễ.
Từ trung tâm hỏa táng đến những ngôi chùa tiếp nhận cho cốt người đã mất.
Những chuyến xe lăn bánh đưa người mất đi trên chặng đường cuối cùng của cuộc đời họ.
Không có người thân thích bên cạnh để khóc thương, ăn ủi và bày tỏ niềm chia ly.
Khi mà cuộc sống đã đảo lộn hoàn toàn.
Trước đại dịch COVID-19, rất nhiều người đã đến viện và không thể về nhà như thế.
Hãy cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.